Thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa có thông báo thông tin về việc xử lý sai phạm của Sở Y tế liên quan đến công ty Việt Á.
CDC Tiền Giang thuộc Sở Y tế đã thực hiện gói thầu mua sắm liên quan đến công ty Việt Á.
Theo kết quả thanh tra, CDC Tiền Giang thực hiện gói thầu mua sắm và sử dụng hóa chất tách chiết tự động từ công ty Việt Á trị giá hơn 15,8 tỷ đồng và đã thanh toán.
Theo Văn phòng UBND tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh đang trong giai đoạn điều tra về các gói thầu có liên quan đến công ty Việt Á do CDC Tiền Giang thực hiện, chưa có kết luận.
Sau khi có kết luận từ cơ quan điều tra, thanh tra tỉnh Tiền Giang sẽ tham mưu việc xử lý trách nhiệm của Sở Y tế.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Tiền Giang cũng đã thông báo kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc và ba đảng viên có liên quan tại CDC Tiền Giang.
Cụ thể là Nguyễn Ngọc Trơn, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc CDC, Võ Thanh Bình, Đảng viên, Bí thư chi bộ 2, Đảng ủy CDC Tiền Giang, Triệu Vương Tuyền, chi ủy viên chi bộ 2, Đảng ủy CDC Tiền Giang và Đặng Minh Uy, Đảng viên chi bộ 2, Đảng ủy CDC Tiền Giang.
Liên quan đến vụ 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam qua sông Bình Di, vào sáng nay thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, huyện An Phú.
Đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ việc cho cơ quan điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Công an tỉnh An Giang cho biết qua lấy lời khai của 40 công dân từ Casino Campuchia chạy về An Giang, xét thấy có dấu hiệu tội phạm mua bán người.
Sau thời gian ngắn tích cực điều tra, cơ quan điều tra đã phát hiện có 4 đường dây có dấu hiệu tội phạm mua bán người xuất hiện ở một số tỉnh, thành phố trong cả nước.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 8, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 21 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang đóng khóm Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, phát hiện bắt giữ 40 người từ casino Rick World thuộc huyện Cao Thom, tỉnh Kandan, Campuchia.
Bơi qua sông Bình Di nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Liên quan đến vụ việc, qua quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang phối hợp cùng công an huyện An Phú xác định trong số 40 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Có 6 người do Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh đưa chót lọt xuất cảnh trái phép sang Campuchia trước đó.
Vào chiều ngày 22 tháng 8, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm theo hình thức trực tuyến vụ án hình sự tuyên phạt mức án tù chung thân đối với bị cáo Bạch Thị Hoa.
Chú tổ 2 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 9 năm 2021 tại quốc lộ 3 thuộc khu vực tổ 7 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Bạch Thị Hoa đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tang vật hơn 427 gram heroin. Quá trình điều tra xác định toàn bộ số ma túy trên được Bạch Thị Hoa đặt mua của một người không rõ địa chỉ với số tiền 229 triệu đồng.
Nhằm mục đích bán lại cho người khác để kiếm lời. Bạch Thị Hoa đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng về hành vi cướp tài sản với 4 đối tượng.
Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Đức Trí Dũng và Nguyễn Minh Dũng.
Đây là nhóm thanh niên trong vụ cầm hung khí để chiếm đoạt 5 hộp bánh trung thu về đi biếu, gây xôn xao dư luận cách đây 10 ngày.
Sau khi nhậu xong vào rạng sáng ngày 12 tháng 8, nhóm đối tượng đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu trên đường Đại lộ Bình Dương. Ăn trong Tây.
Đe dọa nhân viên và chiếm đoạt 5 hộp bánh cùng hai chiếc lồng đèn.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra đã thu giữ một số hộp bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây rối và hủy hoại tài sản.
Qua xét nghiệm nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ngăn chặn một vụ đua xe quy mô lớn trên địa bàn vào rạng sáng ngày hôm qua.
Gần 300 xe tụ tập trên đường 2 tháng 9 gần khu vực vòng xoay Cửa Lấp, thành phố Vũng Tàu.
Khi bị lực lượng chức năng truy đuổi, một số đối tượng đã dùng thiết bị xịt hơi cay tấn công vào lực lượng chức năng để tháo chạy và một đối tượng bị bắt giữ.
Cơ quan chức năng còn phát hiện một giấy tờ mua bán xe.
Việc mua bán xe diễn ra trước thời gian đua chỉ khoảng 4 giờ đồng hồ và đây là cách các lò độ xe sử dụng để tránh trách nhiệm phòng khi có sự cố xảy ra trong cuộc đua.
Hiện các đối tượng và tăng vật được chuyển qua cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức tiêu hủy hơn 8.000 lít xăng dầu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong tổng số hơn 8.000 lít xăng dầu được đưa đi tiêu hủy này.
Gồm có 4.700 lít dầu đeo, 1.780 lít xăng và 1.700 lít dầu nhờn.
Đây là số xăng dầu bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa tịch thu trong đợt kiểm tra hoạt động kinh doanh của các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Vào hồi tháng 2 năm nay, do không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và hiện không còn giá trị sử dụng.
Do thuộc nhóm chất thải nguy hại nên toàn bộ số xăng dầu này được Phòng Cảnh sát Kinh tế cho vận chuyển đến nhà máy xử lý chất thải công nghiệp.
Chất thải nguy hại tại thôn Ninh Ích, xã Ninh An, thị xã Ninh Hòa để tiêu hủy theo quy định của pháp luật và đảm bảo an toàn.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ, bắt giữ một đối tượng.
Số pháo này được các đối tượng thu mua từ Lào rồi vận chuyển tập kết tại tỉnh Nghệ An.
Trong đêm ngày 22 tháng 8, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Diễn Châu bất ngờ đột kích khu vực nhà kho trên địa bàn.
Xã Diễn Hồng. Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Mai Thị Lý về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Thu giữ 37 bao tải lớn chứa pháo nổ có trọng lượng 895 kg.
Số pháo trên được một đối tượng người Việt Nam sinh sống bên Lào vận chuyển qua cửa khẩu Cha Lo, tỉnh Quảng Bình về Nghệ An.
Khoảng 14 giờ chiều nay, lửa bốc lên trong căn nhà 2 tầng trên đường Nguyễn Văn Trỗi thuộc phường Đức Nghĩa.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, người dân đã gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy và các xe chuyên dụng đến khẩn trương để mà dập lửa.
Nhận được tin báo, gần 20 chiến sĩ phòng cháy chữa cháy cùng ba xe chuyên dụng đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Tại hiện trường, lửa cháy trước nhà dân và cháy lan qua hai xe máy dựng trước nhà, khói đen bốc nghi ngút.
Nhiều quả chanh gừng và đồ đạc để trước nhà bị cháy rụi. Lửa còn cháy lan qua cổng ngôi nhà bên cạnh.
Nguy hiểm hơn, phía trước ngôi nhà bị cháy là chằng chịt dây điện và cách đó 5 mét là một trạm biến áp của điện lực.
Phía điện lực cũng đã có mặt để cắt điện khu vực. Sau hơn 30 phút tích cực dập lửa, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tư 29 trên 2015 của Bộ Giao thông Vận tải, người nước ngoài và người Việt Nam sử dụng giấy phép lái xe quốc tế IAA.
Không được công nhận trong điều kiện phương tiện tham gia giao thông tại Việt Nam.
Trong công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông của cảnh sát giao thông, phát hiện đang có một bộ phận người nước ngoài và người Việt Nam có quốc tịch nước ngoài.
Đang sử dụng hai loại giấy phép lái xe quốc tế để tham gia giao thông là IAA do Hiệp hội ô tô quốc tế IAA có trụ sở tại New York cấp.
Và giấy phép lái xe quốc tế IDP do cơ quan nhà nước có thẩm quyền của các nước, bao gồm cả khu vực hành chính tham gia Công ước về giao thông đường bộ năm 1968 cấp.
Theo một mẫu thống nhất. Tài khoản 1 và 2 điều 3 của thông tư số 29/2015 TT BGTVT.
Của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải quy định, giấy phép lái xe quốc tế là giấy phép lái xe do cơ quan nhà nước có thẩm quyền của các nước.
Bao gồm cả khu vực hành chính, tham gia công ước viên cấp theo một mẫu thống nhất.
Giấy phép lái xe quốc tế có tên tiếng Anh là International Driving Permit IDP.
Như vậy, trên cơ sở quy định của pháp luật thì chỉ có giấy phép lái xe quốc tế IDP do các nước tham gia công ước viên cấp theo một mẫu thống nhất là có giá trị sử dụng trong lãnh thổ Việt Nam.
Các loại giấy phép lái xe quốc tế khác, bao gồm giấy phép lái xe quốc tế IAA, sẽ không có giá trị sử dụng trong lãnh thổ Việt Nam.
Thưa quý vị, kể từ năm 2012, lần lượt các cầu vượt bằng thép nội đô thành phố Hồ Chí Minh đi vào hoạt động đã phát huy hiệu quả giảm thiểu ùn tắc giao thông tại điểm có mật độ xe cộ qua lại đông đúc.
Tuy nhiên, do số lượng phương tiện tăng nhanh nên gần đây tình trạng ùn tắc lại tái hiện tại một.
Những ngày gần đây, vào cao điểm buổi sáng, các phương tiện giao thông chen chúc di chuyển chậm trên nhánh Nguyễn Kiệm Hoàng Minh Giám của cầu vượt bằng thép tại vòng xoay Phạm Văn Đồng, công viên Gia Định, phường 3 quận Gò Vấp.
Còn cao điểm chiều tối, đường Nguyễn Thái Sơn đoạn từ chân cầu đến giao lộ Phạm Ngũ Lão cũng thường xuyên xảy ra ủng ứ bởi lượng rất lớn xe đổ dồn về đây.
Nhiều ý kiến cho rằng nguyên nhân dẫn đến ủng ứ là do phân luồng đến nay đã không còn phù hợp.
Nó nhiều hướng về, ví dụ như bên sân bay Tân Nhất, đường Bạch Đằng, bên đó người ta đổ về, cái hướng đi làm của người ta đổ về.
Với bên công viên Hoàng Thụ đổ về, rồi ngã tư Phú Nhuận người ta đổ về thì 3-4 tiếng gì nó đổ về, cùng có một tiếng của thằng Nguyễn Thái Sơn này là nó phải là đông rồi.
Trước đây tại ngã sáu Gò Vấp thường xuyên xảy ra ủng tắc, va quẹt giao thông do lượng phương tiện rất lớn từ 6 hướng tập trung đổ về.
Khi đi vào sử dụng, cầu vượt bằng thép.
Làm theo hình chữ Y đã giải quyết được vấn đề bát nháo giữa các xe cộ chen lấn qua lại.
Tuy nhiên vào cao điểm bất cập lại xảy ra tại giao lộ Nguyễn Oanh Phan Văn Trị, do xe vừa xuống dốc cầu đã gặp ngay đường cùng cấp cắt ngang.
Trên cầu xuống tới ngã tư Nguyễn Oanh thì nó bị thắt nút lại.
Ở dưới đây là xe lên mà dưới cầu xe xuống, không xả được.
Nó không lối thoát ra thì nó tập trung vô ngã tư thì nó ùn tắc.
Cầu thép tại ngã tư Hoàng Hoa Thám, Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Ngay sau khi đưa vào khai thác, cầu không đáp ứng hết được mật độ lưu thông tại đây.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã phải thực hiện điều chỉnh từ hai chiều còn một chiều trong khung giờ cao điểm.
Dẫu vậy đến nay vào cao điểm đường Cộng Hòa dù không còn nghiêm trọng nhưng vẫn liên tục xảy ra ùn tắc.
Buổi sáng là 7 giờ rưỡi đến 8 giờ rưỡi là lúc nào cũng đông hết.
Mà chiều là từ 4:30 đến 6.
Giờ nào cũng đông hết, đi cà nhích cà nhích cà nhích.
Theo thống kê của Ban An toàn giao thông tp Hcm, năm 2012 là thời điểm thực hiện dự án cầu thép.
Giải quyết ủng tắc giao thông tại các điểm nóng nội đô.
Khi đó thành phố chỉ có hơn 5,7 triệu phương tiện, chủ yếu xe hai bánh với hơn 5,2 triệu chiếc.
Ô tô là gần 512.000 chiếc.
Đến năm 2022, số ô tô đã là gần 849.000 chiếc, xe máy là hơn 7,8 triệu chiếc, tổng gần 8,7 triệu phương tiện.
Như vậy, chỉ trong 10 năm.
Các phương tiện đã tăng hơn 50, trong đó ô tô tăng khoảng 55.
Đây là một thách thức không nhỏ đối với ngành giao thông thành phố.
Cái diện tích mặt đường chúng ta không tăng mà cái phương tiện và con người tăng quá cao.
Nếu không có những cái cầu vượt thép thì đúng là cái tình hình nó sẽ xấu hơn rất nhiều so với thời gian vừa qua.
Về mặt quy hoạch, về mặt kế hoạch thì sẽ triển khai một số cái cầu ở những khu vực khác.
Nhưng mà hiện nay thì chưa có nằm trong cái đầu tư trung hạn của thành phố ở thời gian này.
Ngay cả một cái nút mà chúng ta có cầu vượt.
Kẹt như thường, tại vì nó nhiều hướng giao cắt khác nhau, chúng ta giải quyết một cái hướng mà lưu lượng lớn nhất.
Nhưng mà ngoài ra các cái lưu lượng khác nó cũng vượt quá khả năng thông hành của cái dòng xe.
Thì vẫn phải xây dựng, vẫn phải nghĩ đến các giải pháp cầu vượt, có thể cầu vượt không những một tầng, hai tầng.
Theo các chuyên gia, với lượng xe liên tục tăng, nhiều giao lộ có cầu vượt mà vẫn còn tình trạng ùn tắc.
Thì về lâu dài nên đầu tư hoàn chỉnh các nút giao kết hợp cầu vượt thép với hầm chui.
Hay hạn chế có đường cắt ngang cản trở phương tiện thoát ra.